Bộ Tài chính đề xuất từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, người nộp thuế phải khai, nộp thuế, sử dụng hóa đơn điện tử.
Hóa đơn phải có gắn mã của cơ quan thuế. Nếu như vậy, những người bán tạp hóa, người bán quần áo.
Mỹ phẩm, kinh doanh nhỏ lẻ trong chợ hoặc trên đường cũng phải sử dụng hóa đơn điện tử.
Liệu điều này có khả thi và thực sự đem lại hiệu quả trong công tác quản lý thuế của ngành thuế và tạo thuận lợi cho người dân?
Đây chính là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập đến trong tiêu điểm kinh tế cuối tuần ngày hôm nay.
Nếu đề xuất của Bộ Tài chính được chấp nhận, từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 tới đây, 1,6 triệu hộ kinh doanh cá thể như hộ gia đình chị Hòa.
Sẽ phải sử dụng hóa đơn điện tử.
Trong giao dịch mua bán. Buôn bán nhỏ lẻ lại chưa bao giờ sử dụng máy tính.
Chị Hòa không thấy hào hứng với hóa đơn điện tử, thậm chí còn lo lắng.

Chỉ còn 3 tháng nữa là đến thời điểm áp dụng theo như đề xuất của Bộ Tài chính.
Một số chủ hộ kinh doanh cũng đã chủ động tìm kiếm thông tin về hóa đơn điện tử.
Tin rằng hóa đơn điện tử có nhiều ưu điểm, nhưng không ai không băn khoăn về tính khả thi nếu đưa ra áp dụng ngay trong vòng vài tháng tới.
Ví dụ như bây giờ cái gì nó cũng phải check máy đúng không ạ?
Cái gì nó cũng phải ấy thì tất nhiên là cái đấy thì nó cũng thuận lợi là mình xuất hoặc là mình nhập thì nó cũng dễ.
Nhưng ví dụ như bản thân, ví dụ như chị và nhiều người ta không biết sử dụng thì làm sao, đúng không ạ?
Có phải là ai cũng biết sử dụng không ạ?
Nếu mà áp dụng cái hóa đơn điện tử vào trong việc quản lý hóa đơn thuế bán hàng thì điều đấy là rất tốt.
Bởi vì phù hợp với cả cái xu hướng hiện đại.
Thế nhưng về mặt xã hội Việt Nam thì chúng ta cần phải xem xét một số vấn đề.
Thứ nhất là nếu ta áp dụng đại trà thì ta phải xem cái hộ kinh doanh nhỏ lẻ là cái trình độ tin học họ đạt được là bao nhiêu phần trăm.
Do đó thì cái triển khai về cái nghị định này nó mới phù hợp mà thực tiễn với cuộc sống.
Một điều tiên quyết để thực hiện hóa đơn điện tử là người kinh doanh phải có chứng thư điện tử và chữ ký điện tử để phục vụ giao dịch thương mại điện tử.
Các loại phần mềm hóa đơn chuyên ngành.
Tất cả các hạ tầng này đều có độ bảo mật cao và các nghiệp vụ công nghệ thông tin có độ chính xác tuyệt đối.
Những đòi hỏi cao này, theo nhiều người, gần như tất cả những người bán hàng tạp hóa không thể thực hiện được.
Chúng ta đang lo ngại là cái hộ kinh doanh cá thể này sẽ không đáp ứng đủ điều kiện về máy tính này.
Rồi trình độ sử dụng công nghệ thông tin này, rồi thì hệ thống hạ tầng, vân vân.
Và các vấn đề khác thì cơ quan thuế sẽ hỗ trợ cái hộ kinh doanh là anh sử dụng hóa đơn điện tử của cơ quan thuế cung cấp.
Nhưng mà sẽ nên có quy định cái trường hợp ngoại lệ.
Đối với những cái vùng sâu vùng xa thì.
Có thể tạm thời là chưa sử dụng hóa đơn điện tử khi mà chưa đáp ứng đủ những điều kiện về hạ tầng.
Nhiều chuyên gia cho rằng không nên gấp gáp bằng mọi giá để triển khai áp dụng hóa đơn điện tử vào ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Khi mọi thứ dường như vẫn chưa sẵn sàng.
Bởi điều này sẽ gây khó khăn không nhỏ cho các hộ kinh doanh nhỏ lẻ vốn đã quen với việc mua bán bằng hóa đơn giấy.
Với người dân, họ luôn ủng hộ sự minh bạch trong kê khai thuế.
nhưng có lẽ việc thực hiện sử dụng hóa đơn điện tử cần có nhiều thông tin
Có lộ trình hướng dẫn cụ thể.
Trước khi chính thức áp dụng, cần xây dựng và hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Để hỗ trợ cho các hộ kinh doanh thực hiện việc sử dụng hóa đơn điện tử trong giao dịch mua bán.
Vậy còn mục tiêu chống nạn doanh nghiệp, chủ cơ sở kinh doanh giấu doanh thu để gian lận thuế.
Hóa đơn điện tử có phải là cây đũa thần để giải quyết điều này?
Trong khi còn tồn tại một kẽ hở rất lớn từ thói quen mua sắm không lấy hóa đơn của người dùng. Đại diện Tổng cục.

Doanh nghiệp mua hàng, bán hàng cũng như doanh nghiệp mua hàng, như vậy sẽ đảm bảo được cái quyền lợi người ta, tránh những câu chuyện về gian lận, giả mạo hóa đơn. Những ưu điểm của hóa đơn điện tử trên lý thuyết là rất đúng.
Nhưng thực tế tại nước ta đang cho thấy không dễ để phát huy những ưu điểm này.
Chỉ nhìn vào thói quen đi mua sắm, sử dụng dịch vụ không yêu cầu hóa đơn.
Của đại bộ phận người dân.
Cũng thấy được doanh nghiệp, các hộ kinh doanh vẫn còn cửa để gian lận doanh thu.
Từ đó né thuế, bất chấp áp dụng hóa đơn điện tử hay hóa đơn thông thường.
có những lúc thì nhớ ra thì hỏi thôi
Lúc thì nhớ ra thì hỏi thôi, nhưng mà nếu như hỏi mà họ không có đưa ngay ấy thì mình cũng không để tâm nhiều đến cái chuyện đấy.
Khi mà một doanh nghiệp thu cái tiền thuế từ người tiêu dùng mà không thể hiện trên hóa đơn chứng từ.
Thì cái khả năng trốn lậu thuế là rất lớn.
Khi các khách hàng từ chối lấy hóa đơn như trường hợp chị Linh.
Thì hiển nhiên những cơ sở kinh doanh cũng sẽ không khai thông tin hóa đơn.
Vào hệ thống điện tử để phải chịu thuế.
Chính vì vậy, theo các chuyên gia, áp dụng kiểu hóa đơn gì?
Không quan trọng bằng việc cần phải tạo thói quen người tiêu dùng yêu cầu đơn vị bán xuất hóa đơn đúng quy định.
Đây mới chính là biện pháp căn bản để ngăn chặn việc các doanh nghiệp gian lận thuế gây thất thu thuế cho nhà nước.
Chúng ta nhớ là phải làm cho người ta thấy được cái lợi ích gắn với người ta.
Là người mua mà lấy hóa đơn ấy thì không phải chỉ để giúp cơ quan nhà nước quản lý tốt để mà thu thuế đâu.
Mà người mua còn bảo vệ chính mình.
Bởi vì là các anh lấy hóa đơn thì mới chứng tỏ rằng là.
Cái người bán người ta chịu trách nhiệm về cái mặt hàng ấy.
Cái sản phẩm ấy là do người ta bắn ra.
Nếu sau này nó bị sai lỗi về chủng loại, mẫu mã hay chất lượng thì người ta chịu trách nhiệm.
Tôi tin rằng phải làm.
Nhưng mà làm thời điểm nào và làm thế nào mà nó mang lại cái sự hài hòa.
Làm thế nào mà cái người dân cảm thấy cái việc đó là nó thuận lợi, thuận tiện.
Và người ta thấy cái đó là cái tự nguyện cũng như là cái hình thức là bắt buộc.
Thì lúc đó nó sẽ tốt hơn.
Không thể phủ nhận, hóa đơn điện tử đã được nhiều nước áp dụng thành công.
Và dần đang trở thành xu thế.
Tuy vậy, thói quen mua sắm, đặc điểm doanh nghiệp, hộ kinh doanh, nền tảng công nghệ thông tin.
Nền tảng thanh toán của mỗi nước rất khác nhau.
Nên cơ quan quản lý cần cân nhắc, tính toán rất kỹ trước khi áp dụng vào thực tế.